Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Vương Văn Khải.
Trú tại phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để điều tra.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 năm 2020, Khải sử dụng tài khoản đăng ký trên website.
https://www.maumen.vn để cho người khác vay tiền dưới dạng tín chấp.
Lãi suất giao động từ 2.000 cho đến 20.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng với 73% một năm đến 730% một năm.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, đối tượng đã thực hiện hơn 200 hợp đồng cho vay.
Với tổng số tiền hơn 5 tỷ đồng đều dưới hình thức vay lãi ngày.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.